Bộ Ngoại giao Triều Tiên mới đây đã tuyên bố nước này sẵn sàng đáp trả không chút do dự nếu như bị Mỹ tấn công phủ đầu.
Đài truyền hình Trung ương KRT của Triều Tiên dẫn lời Bộ Ngoại giao nước này cho biết quân đội Bình Nhưỡng đã sẵn sàng phản ứng trước sự xâm lược của Mỹ.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Triều Tiên khẳng định nước này hiện có vũ khí nguyên tử để tự vệ trước mối đe dọa hạt nhân của Mỹ.
Triều Tiên sẽ đáp trả không chút do dự trong cuộc chiến tranh hạt nhân bằng cách thức tấn công riêng.
Triều Tiên chỉ trích những cuộc diễn tập chiến tranh hạt nhân của Mỹ trên bán đảo Triều Tiên đang chà đạp lên chủ quyền nước này.
Giới quan sát dự báo Triều Tiên sẽ thử hạt nhân lần thứ 6 vào ngày 25 tháng 4 tới, nhân kỷ niệm ngày thành lập lực lượng quân đội.
Đây không phải là lần đầu tiên Triều Tiên thể hiện tinh thần sẵn sàng cho cuộc chiến với Mỹ.